Số người tử vong vì virus corona tại Italia tăng lên 168 ca, lên tới 631 ca, tức tăng 36.
Mức tăng lớn nhất kể từ khi nước này công bố lây nhiễm hôm 21 tháng 2.
So với con số ca tử vong mới được công bố gần nhất của Trung Quốc với 22 ca.
Số ca tử vong mới của Italia đã cao gấp 8 lần.
Tổng số ca nhiễm tại Italia, quốc gia châu Âu bị virus corona tấn công mạnh nhất.
Đã tăng lên 10.149 ca, cao hơn 10,7% so với hôm trước đó.
Bên cạnh Italia, Pháp và Tây Ban Nha cũng ghi nhận thêm nhiều ca tử vong mới.